Thưa quý vị, vào đêm qua, một đợt không khí lạnh nữa đã được tăng cường cho Bắc Bộ.
Khiến nhiệt độ toàn vùng ngày hôm nay không quá 21 độ C.
Vâng ạ, trời lạnh nhưng khá khô ráo, vùng núi một số khoảng trong ngày còn có nắng nữa.
Nên đây cũng được xem là giai đoạn vô cùng lý tưởng.
Nếu quý vị đến với Sapa, Lào Cai hay là Mộc Châu, Sơn La du lịch nghỉ dưỡng.
Không thuận lợi như Bắc Bộ, không khí lạnh tăng cường lại khiến cho tình hình mưa lũ.
Tại các tỉnh miền Trung thêm nghiêm trọng, đặc biệt là Thừa Thiên Huế.
Chính vì vậy trong ngày hôm nay đến 2 ngày tới, nếu quý vị có lộ trình du lịch tới khu vực này.
Thì cần cân nhắc kỹ lưỡng.
Vâng, hiện nay thì hầu hết các địa phương tại Thừa Thiên Huế đều đang ngập trong nước.
Việc đi lại của người dân khó khăn nên dịch vụ đi ghe giữa phố để mua sắm nhu yếu phẩm trở nên hút khách.
Nhưng chúng tôi cũng lưu ý tới quý vị là cần hết sức cẩn trọng.
Bởi giữa dòng nước mênh mông như vậy thì hoàn toàn có thể tiềm ẩn các nguy cơ mất an toàn.
Và thực tế là ngày hôm qua, tại Thừa Thiên Huế cũng đã xảy ra một vụ lật ghe.
Chở người dân đi mua sắm khiến một người chết và một người mất tích.
Để đảm bảo an toàn, ngày hôm nay ngày 16 tháng 11 và ngày mai 17 tháng 11.
Học sinh trên địa bàn toàn Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục được nghỉ học.
Tình hình mưa lũ cụ thể tại đây sẽ được biên tập viên Thùy Linh gửi tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Vâng, thưa quý vị, nước lũ dâng cao trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã khiến cho 80% tuyến đường trong trung tâm thành phố Huế bị ngập sâu.
Từ 0,4 đến 1,5 mét.
Mưa lớn cũng làm cho các xã phường trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Thị xã Hương Trà, Hương Thủy, Quảng Điền ngập sâu lên đến 1,5 mét.
Toàn tỉnh đã sơ tán 900 hộ dân với gần 2.300 nhân khẩu ra khỏi vùng lũ nguy hiểm.
Mưa lớn cũng gây nên tình trạng sạt lở đất đá vùng đồi núi.
Các tuyến đường giao thông, sạt lở bờ sông tại các huyện Quảng Điền, Phú Lộc, Phong Điền, A Lưới, Nam Đông.
Hoạt động giao thông vận tải tại bến xe thành phố Huế.
Tuyến đường sắt Bắc Nam qua địa phận thị xã Hương Thủy và huyện Phú Lộc tê liệt hoàn toàn do nước ngập sâu.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình mưa lũ.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn duy trì công tác ứng trực 100% quân số để giúp đỡ hỗ trợ người dân.
Trước đó, công an các đơn vị địa phương đã ứng cứu kịp thời 8 người dân thoát khỏi vùng nguy hiểm do lật ghe.
Cứu hai người dân mắc kẹt trong đất đá do sạt lở.
Sơ tán hàng trăm người dân đến nơi an toàn và đưa kịp thời người bệnh, phụ nữ mang thai đến bệnh viện.
Trước diễn biến thiên tai phức tạp vào chiều tối ngày hôm qua.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện chỉ đạo các bộ ngành địa phương tập trung ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ tại miền Trung.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và các tỉnh thành phố từ Hà Tĩnh đến Phú Yên.
Tập trung chỉ đạo bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Trong đó tăng cường tuyên truyền về thông tin phòng chống mưa lũ cho người dân.
Di rời người dân, phương tiện ở khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Căn cứ tình hình cụ thể tại địa phương, quyết định việc cho học sinh nghỉ học để đảm bảo an toàn.
Thủ tướng yêu cầu các tỉnh, thành phố phối hợp với cơ quan liên quan chỉ đạo vận hành an toàn.
Các công trình hồ chứa thủy lợi, thủy điện trên địa bàn để bảo đảm an toàn cho công trình.
An toàn cho vùng hạ du, không để xảy ra lũ nhân tạo, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du.
Các tỉnh tổ chức cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm đối với các hộ dân có nguy cơ thiếu đói.
Nhất là những hộ dân buộc phải sơ tán do ngập lụt, sạt lở.
Các hộ dân ở khu vực bị ngập sâu chia cắt, không để người dân bị đói rét, không có chỗ ở.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện tại các khu vực trọng điểm để hỗ trợ người dân sơ tán.
Và triển khai công tác cứu hộ cứu nạn khi xảy ra tình huống.
Chỉ đạo công tác khắc phục nhanh hậu quả thiên tai, vệ sinh môi trường.
Khắc phục các hoạt động sản xuất, sinh hoạt của nhân dân, học tập của học sinh ngay sau khi lũ rút.
Không có nghề nghiệp nhưng lại muốn có tiền tiêu xài.
Nguyễn Ngọc Phương, chú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã rủ thêm một số đối tượng cộng cán.
Đi đe dọa quán nhậu để lấy tiền bảo kê.
Công an quận Liên Triểu vừa bắt giữ Phương về hành vi bảo kê, cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Phương thừa nhận do không có nghề nghiệp ổn định nhưng lại muốn ăn chơi tiêu xài.
Nên đã lên mạng xã hội rủ thêm một số đối tượng khác đi đe dọa các hàng quán.
Ép buộc nhận nhóm của Phương làm bảo kê.
Quán nào không đồng ý thì sẽ thường xuyên bị các đối tượng đe dọa, quậy phá, đánh nhau.
Làm cho thực khách không dám đến ăn uống.
Từ đầu năm 2023 đến khi bị bắt, nhóm của Phương đã nhận 34 triệu đồng.
Của một quán nhậu.
Hiện công an quận Liên Triểu đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án để xử lý các đối tượng còn lại.
Dùng thuốc ngủ pha vào rượu để cho nạn nhân uống với mục đích cướp tài sản.
Phạm Quốc Huy, 52 tuổi, là một đối tượng sống lang thang.
Đang bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra.
Trước đó, chị Lưu Thị Thủy đã rủ Huy cùng một số người bạn về ăn nhậu tại quán nước của mình.
Thấy chị Thủy có nhiều vòng vàng nên trong lúc đi mua đồ ăn, Huy đã mua thuốc ngủ.
Lợi dụng lúc mọi người không để ý, Huy đã cho thuốc ngủ vào ly rượu để chị Thủy uống.
Sau khi mọi người ra về, chị Thủy bị ngấm thuốc ngủ.
Huy đã lấy kéo cắt 14 vòng đeo tay, một sợi dây chuyền bằng vàng 18K và một điện thoại di động.
Tổng trị giá hơn 89 triệu đồng của chị Thủy rồi tẩu thoát.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý nhóm thanh thiếu niên.
Tụ tập tại phòng trọ chuẩn bị mang hung khí đi đánh nhau với một nhóm khác.
Ngày 11 tháng 11, trong quá trình làm nhiệm vụ tại đường Trần Đăng Ninh, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện một đối tượng đang được một đối tượng ở huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn rủ đi đánh nhau.
Khám xét phòng trọ của đối tượng cầm đầu, lực lượng công an phát hiện có 23 thanh thiếu niên tuổi từ 15 đến 18.
Tổ công tác đã thu giữ 4 con dao, 19 xe mô tô các loại.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên khai đến phòng trọ để tụ tập chuẩn bị các hung khí đi đánh nhau với một nhóm khác trên địa bàn thành phố. Thưa quý vị.
Thành lập công ty rồi làm ăn thua lỗ, hai vợ chồng Nông Văn Âu và Nguyễn Thị Vinh đã lấy danh nghĩa công ty để huy động rồi chiếm đoạt vốn của nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Cả hai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bắt tạm giam.
Từ năm 2019 đến năm 2022, Âu và Vinh lấy danh nghĩa là chủ tịch và phó chủ tịch.
Hội đồng quản trị công ty Lâm Đại Phúc để vẽ ra các dự án không có thật, thu hút được gần 300 tỷ đồng tiền vốn đầu tư, sau đó chiếm đoạt hơn 155 tỷ đồng, bỏ trốn.
Cả hai đã bị bắt giữ tại một khách sạn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Âu và Vinh, cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Đêm 15 tháng 11, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phối hợp với Công an thành phố Thuận An khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ án mạng xảy ra tại phường An Thạnh, thành phố Thuận An.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 15 tháng 11, anh Phạm Thanh Duy, chú tại tỉnh An Giang điều khiển xe máy đến ngã tư giao nhau.
Giữa đường D1 và N4, phường An Thạnh, thành phố Thuận An, rồi vào một cửa hàng tạp hóa.
Đúng lúc này thì có một người đàn ông lao đến dùng hung khí đâm vào người anh Duy, khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện lực lượng công an đã bắt giữ được hung thủ gây án.
Liên quan đến vụ tai nạn ô tô trên đèo Murdrag làm 5 người thương vong.
Công an huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đinh Anh Tài.
Trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai để điều tra làm rõ.
Qua điều tra, công an huyện Mờ Rắc xác định anh Trần Quốc Cường điều khiển ô tô cùng nhóm bạn đến Gia Lai chơi.
Tối ngày 13 tháng 11, sau khi đã uống rượu bia, anh Cường đã thuê Đinh Anh Tài làm nghề lái taxi.
Chở cả nhóm về Khánh Hòa.
Tuy nhiên khi đi đến địa phận xã Ea Trang.
Huyện Mờ Rắc thì xe ô tô đã tông vào thành hộ lan can.
Cú đâm mạnh làm cho anh Trần Quốc Cường tử vong tại chỗ.
Một người bạn của anh Cường tử vong tại trung tâm y tế huyện Mờ Rắc.
Cơ quan công an đã tiến hành test nhanh tài xế và có kết quả dương tính với chất ma túy.
4 đoàn kiểm tra công tác quản lý nhà nước của Sở Giao thông Vận tải đối với hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe ô tô. Thông tin này sẽ mở đầu cụm chính sách ngày hôm nay. Bộ Giao thông Vận tải thành lập 4 đoàn kiểm tra công tác quản lý nhà nước của Sở Giao thông Vận tải đối với hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe ô tô nhằm nâng cao an toàn giao thông. Đoàn kiểm tra số 1 do Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải tổ chức. Đoàn kiểm tra số 2 do Vụ Vận tải tổ chức. Đoàn kiểm tra số 3, số 4 do Cục Đường bộ Việt Nam tổ chức. Thời gian kiểm tra từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 và kết thúc trước ngày 5 tháng 2 năm

thông tin này sẽ mở đầu cùng chính sách ngày hôm nay
và kết thúc trước ngày năm tháng hai năm hai nghìn hai mươi bốn